Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội, cánh đồng xanh ở xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội, thuộc đất quốc phòng.
Đã được thanh tra thành phố Hà Nội và thanh tra chính phủ kết luận.
Tuy nhiên, từ năm 2013, một số đối tượng tại xã Đồng Tâm đã thành lập tổ đồng thuận do Lê Đình Kình.
Sinh năm 1936, trú tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Lê Đình Công là con trai của Kình và Bùi Viết Hiểu cầm đầu.
Do có ý định chiếm đoạt đất ở cánh đồng xanh thuộc quản lý của Bộ Quốc phòng.
Các đối tượng này thường xuyên lôi kéo kích động quần chúng nhân dân.
Khiếu kiện phức tạp về công tác quản lý sử dụng đất của chính quyền xã Đồng Tâm.
Cuối năm 2019, đầu năm 2020, khi biết thông tin Công an thành phố Hà Nội phối hợp với quân chủng.
Phòng không Không quân Bộ Quốc phòng triển khai bảo vệ lực lượng thi công xây dựng tường rào sân bay.
Miếu Môn trên đất Đồng Xanh, Lê Đình Kình cùng đồng bọn bàn bạc góp tiền mua vũ khí.
Bom xăng nhằm tấn công lực lượng chức năng.
Dạng sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020, khi lực lượng công an đến cổng làng thôn Hoành.
Xã Đồng Tâm để bảo vệ mục tiêu theo kế hoạch đã đề ra thì các đối tượng dùng lựu đạn.
Gạch đá, bom xăng, xăng và dao tấn công lực lượng công an, khiến 3 cán bộ công an hy sinh.
Trong vụ án này, cơ quan điều tra đã kết luận hành vi của đối tượng Lê Đình Kình.
Cấu thành tội giết người. Tuy nhiên, do đối tượng đã chết vào rạng sáng hôm xảy ra vụ án.
Nên cơ quan công an không đề cập xử lý. 25 đối tượng liên quan đến vụ án bị truy tố với tội danh.
Giết người, bốn đối tượng khác bị truy tố với tội danh chống người thi hành công vụ.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự.
Đối với Lê Thị Nương, sinh năm 1984 ở huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi chống người.
Thi hành công vụ. Nương là đối tượng đã giữ cháu Đặng Ngọc Anh 6 tuổi, trú tại khu phố Tân Lập, phường Đình.
Thị xã Từ Sơn, khiến lực lượng công an phải phá cửa để giải cứu vào ngày hôm qua.
Như chúng tôi đã đưa tin, vào tối ngày 5 tháng 9, lực lượng công an đã giải cứu cháu Đặng Ngọc Anh.
Bị Lê Thị Nương là bạn gái Đặng Trung Kiên, bố đẻ của cháu Ngọc Anh, giữ cháu bé trên giường.
Khiến cháu gào thét kêu cứu. Khám xét nhà Kiên thu giữ khoảng 7,7 gram ma túy các loại và nhiều.
Tăng vật liên quan đến việc bạo hành cháu Ngọc Anh. Quá trình truy bắt đối tượng Kiên, cơ quan công an.
Thu giữ một khẩu súng K59, 14 viên đạn, hai dao, một cân tiểu ly và hơn 1 kg ma túy tổng hợp.
Bước đầu cơ quan công an xác định Đặng Trung Kiên đã đánh đập, bạo hành cháu Đặng Ngọc Anh nhiều ngày.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang truy bắt đối tượng Kiên, đồng thời điều tra làm rõ các hành vi vi phạm khác.
Của Kiên và Nương để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Ngày hôm nay cho biết vừa phối hợp với công an xã Hoàng Tây.
Phát hiện Lê Xuân Quỳnh sinh năm 1982, trú tại thôn Thọ Lão 1, xã Hoàng Tây.
Có hành vi vi phạm về sản xuất kinh doanh hàng cấm là đạn và súng săn.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 5 tháng 9, Công an huyện Kim Bảng phối hợp với Công an xã Hoàng Tây.
Tổ chức kiểm tra hành chính tại gia đình Lê Xuân Quỳnh.
Phát hiện và thu giữ 8 máy dập đạn trì, hơn 400 kg đạn trì thành phẩm, một súng hơi thể thao bắn đạn trì.
Tại cơ quan công an, Quỳnh khai nhận đã mua máy dập và trì tấm nguyên liệu.
Bố trí người nhà và thuê công nhân thời vụ để sản xuất đạn trì.
Sau đó quảng cáo trên Facebook và tiêu thụ sản phẩm trên địa bàn toàn quốc.
Hiện cơ quan công an đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.